Khoảng chiều tối và đêm ngày 4 tháng 5, mưa dông mới xuất hiện ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay và 2 ngày tiếp theo vẫn duy trì trạng thái thời tiết ổn định.
Do hoàn lưu khối không khí biển lấn sâu về phía tây.
Nắng xuất hiện từ sớm và nắng nóng tiếp tục xảy ra cục bộ ở một số nơi.
Riêng khu vực Tây Nguyên vẫn cần lưu ý ở phần phía Nam vẫn có khả năng xảy ra mưa rông rải rác.
Vào khoảng thời gian chiều tối.
Trong những ngày tới, do không khí lạnh lệch đông nhanh nên nó hầu như không có tác động gì.
Đến thời tiết trên các vùng biển của nước ta.
Hầu khắp khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Vẫn duy trì nắng ấm, không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng, với tình trạng biển vẫn khá êm đềm.
Gió đông nam đến nam thổi khá yếu, chỉ khoảng cấp 3 nên sóng biển vẫn ở mức thấp.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.